Công tác huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu, đồng hành cùng người dân trong việc bảo vệ an ninh trật tự, phát triển kinh tế là những nhiệm vụ nổi bật của Trung đoàn 254, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Lào Cai.
Nhất là trong những ngày này, cả nước đang hướng về kỷ niệm 75 năm thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, phong trào thi đua sôi nổi được đơn vị cụ thể hóa bằng nhiều hoạt động thiết thực, góp phần hoàn thành vượt mức chỉ tiêu đề ra.
Có mặt tại Trung đoàn 254 những ngày này, dễ dàng cảm nhận được không khí sôi nổi của cán bộ chiến sĩ trong đơn vị.
Trên gương mặt của mỗi người đều thể hiện sự nỗ lực, quyết tâm. Từ công tác huấn luyện, rèn kỷ luật đến việc tổ chức tăng gia sản xuất luôn được gắn với các phong trào thi đua.
Từ đó tạo ra động lực giúp cán bộ chiến sĩ nỗ lực vượt khó, hoàn thành nhiệm vụ.
Trong các cái hoạt động huấn luyện cũng như là thi đua của đơn vị thì ngày càng được đẩy lên cao.
Kết quả cụ thể như là trong quá trình huấn luyện hỏa lực cũng như là AK72 thì đơn vị vừa rồi trong quá trình kiểm tra đã đạt kết quả khá, có trên 75% đạt khá giỏi.
Cùng với việc huấn luyện, những năm qua, Trung đoàn 254 còn là điểm sáng trong công tác dân vận.
Đơn vị đã tổ chức nhiều chương trình giúp người dân ở các xã khó khăn phát triển kinh tế.
Những hoạt động làm đường giao thông nông thôn hay những buổi tổ chức khám chữa bệnh miễn phí cho đồng bào.
Luôn được đơn vị tổ chức thường xuyên.
Qua đó góp phần tô đẹp thêm hình ảnh người lính Cụ Hồ thời bình, xây dựng mối quan hệ quân dân gắn kết.
Từ cái quá trình giáo dục chính trị, tư tưởng thì giúp cho cán bộ chiến sĩ có nhận thức đúng đắn, hành động đúng đắn.
Và định hướng cho cán bộ chiến sĩ để thực hiện nhiệm vụ đạt hiệu quả thiết thực.
Để lại những ấn tượng sâu sắc, những tình cảm tốt đẹp trong lòng nhân dân.
Đối với đơn vị và hình ảnh bộ đội Cụ Hồ luôn được tỏa sáng trong lòng nhân dân.
Với phương châm cơ bản, thiết thực, vững chắc, các cán bộ chiến sĩ của Trung đoàn 254.
Luôn nâng cao ý thức trách nhiệm, chấp hành nghiêm kỷ luật quân đội, pháp luật của nhà nước.
Hàng năm đơn vị đều hoàn thành tốt nhiệm vụ, đạt chuẩn đơn vị văn hóa, vững mạnh toàn diện.
Vinh dự được tặng thưởng nhiều danh hiệu cao quý trong lực lượng vũ trang nhân dân, xứng đáng là đơn vị quyết thắng.